Tỉnh Lạng Sơn đã tổ chức lễ kỷ niệm 110 năm ngày sinh đồng chí Hoàng Văn Thụ.
Đến dự có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Và đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Cùng các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Đồng chí Hoàng Văn Thụ sinh ngày 4 tháng 11 năm 1909 trong một gia đình có truyền thống yêu nước.
Tại thôn Phạn Lạn, Tổng Nhân Lý, Châu Văn Uyên, nay là thôn Nhân Hòa, xã Hoàng Văn Thụ, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Đồng chí đã có công lao to lớn trong quá trình xây dựng, phát triển phong trào cách mạng Việt Nam.
Nhất là đối với Đảng bộ các tỉnh Lạng Sơn, Cao Bằng, Thái Nguyên và các địa phương Bắc Kỳ.
Cũng như có công sáng lập báo Giải Phóng, tham gia hoạt động tuyên truyền báo Cờ Giải Phóng, tạp chí Cộng sản.
Tên tuổi, hình ảnh của đồng chí trở thành niềm tự hào, là động lực, niềm tin cổ vũ nhân dân ta.
Đặc biệt là nhân dân Lạng Sơn vững bước đi lên trong sự nghiệp đổi mới.
Đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.